Thể phụ trên có làm gia tăng ca nhiễm ở nước khác hay không. Trước những thiệt hại không nhỏ về người và tài sản do ảnh hưởng của đại dịch COVID-19.
Chúng ta cùng chung tay chủ động phòng dịch và mong rằng đại dịch sẽ sớm qua đi để trả lại những ngày bình thường cũ.